Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Hiền, trưởng khoa phụ sản, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang cho biết.
Vừa mổ cấp cứu thành công cho chị Bùi Thị Bê, 30 tuổi, địa chỉ ở Nghĩa Hưng, Lạng Giang.
Mang thai lần hai vì bị vỡ ối, bong rau non. Chị B nhập viện trong tình trạng đau bụng dữ dội.
Ối vỡ non do huyết âm đạo. Các bác sĩ đã cho chạy monitor sản khoa.
Thấy biểu hiện suy thai cấp, hình ảnh siêu âm khối máu tụ bánh rau, huyết áp 140/90.
Ngay sau khi tiếp nhận ca bệnh, kiểm tra lâm sàng, kíp trực đã nhận định có dấu hiệu do bong non.
Đe dọa tính mạng của mẹ và bé. Bệnh viện đã kích hoạt báo động đỏ, huy động sự hỗ trợ liên khoa.
Nhi, huyết học, phẫu thuật gây mê hồi sức để mổ cấp cứu ngay trong đêm.
Ca phẫu thuật đã diễn ra trong khoảng 20 phút, bác sĩ mổ lấy thai thành công.
Bé gái nặng 2,4 kg đã chào đời an toàn. Bác sĩ Hiền nói và cho biết, phần tử cung của.
Người mẹ tím toàn bộ, lan ra hai bên dây chằng. May mắn nhập viện sớm nên các bác sĩ đã xử lý.
Kịp thời, bảo tồn tử cung cho người mẹ. Hiện, sức khỏe của mẹ và bé đã ổn định.
Theo các bác sĩ, nho bong non là một bệnh lý cấp tính sản khoa ít gặp và rất nguy hiểm. Nếu.
Không được cấp cứu kịp thời thì nguy cơ trẻ tử vong trong bụng mẹ là rất cao do thiếu oxy và.
Chất dinh dưỡng. Đối với sản phụ, nho bong non có thể gây ra biến chứng như rối loạn đông máu.
Gây đờ tử cung, có thể phải cắt bỏ tử cung hoặc đe dọa tính mạng.
Sa mông non là một tai biến sản khoa nguy hiểm, đặc biệt thường xảy ra ở 3 tháng cuối thai kỳ.
Điều này làm tăng nguy cơ cho sức khỏe của cả thai phụ và thai nhi. Tai biến này thường tiến.
Triển rất nhanh và đột ngột, nếu không được can thiệp và điều trị kịp thời, có thể dẫn tới những.
Hậu quả nghiêm trọng. Nho bong non hay còn gọi là do bong non, đây là một biến chứng rất nguy hiểm.
Trong lĩnh vực sản khoa. Hiện tượng này xảy ra khi mảng nhau thai tách ra khỏi tử cung trước khi.
Mang thai để sẵn sàng cho thai nhi chào đời. Thông tin thống kê cho thấy khoảng 1% phụ nữ mang thai.
Có nguy cơ phải đối mặt với tình trạng này. Tai biến sản khoa này có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Sau 20 tuần thai kỳ. Tuy nhiên, nó thường phổ biến sau 3 tháng cuối của thai kỳ.
Cụ thể vào tam cá nguyệt thứ ba. Nhau thai đóng vai trò rất quan trọng trong việc chuyển dinh dưỡng.
Từ mẹ sang thai, đảm bảo thai nhi có đủ dinh dưỡng để phát triển. Bình thường, sau khi thai nhi ra đời.
Mảng nhau thai mới bong ra để đảm bảo nuôi dưỡng thai nhi tiếp tục. Tuy nhiên, trong trường hợp do bong non.
Ra quá sớm, màng nhau thai bị tách ra trước khi thai nhi đã sẵn sàng chào đời, gây ra ngừng cung cấp oxy.
Dinh dưỡng cho thai nhi, đồng thời có thể gây ra chảy máu ở khu vực tử cung của thai phụ.
Khi mảng nhau thai đã bị tách ra, không có cách nào để đưa nó trở lại vị trí ban đầu và điều này.
Làm cho tình trạng trở nên cực kỳ nguy hiểm, yêu cầu phải can thiệp y tế ngay lập tức.
Nhau bong non có thể xảy ra khi mảng nhau thai bị tách ra một phần hoặc hoàn toàn tử cung. Trong trường hợp.
Nhau bong non không cách nào để tái sử dụng màng nhau thai này và điều này có thể gây ra những vấn đề.
Nghiêm trọng như giảm cung cấp oxy dịch dưỡng cho thai nhi, dẫn tới chảy máu, do đó do bong non là.
Một tai biến sản khoa cấp bách và yêu cầu can thiệp y tế ngay lập tức. Nho bong non được phân loại.
Thành bốn thể khác nhau tùy thuộc vào mức độ cũng như là các triệu chứng của căn bệnh này.
Nhau bong non thể ẩn, trong trường hợp này, thai phụ không có bất kỳ triệu chứng nào trước khi sinh.
Thai nhi ra đời cũng không gặp vấn đề nghiêm trọng, có thể chỉ phát hiện nhau thai sau khi đã sinh ra.
Một khối máu tụ khi lấy thai ra ngoài. Nhau bong non thể nhẹ, thai phụ có thể không có hoặc có ít.
Máu từ âm đạo. Một số triệu chứng khác có thể bao gồm đau bụng và cảm giác bụng cứng. Tuy nhiên.
Thai phụ không bị choáng và tim của thai nhi vẫn bình thường. Tình trạng sức khỏe của cả thai phụ.
Của thai nhi vẫn luôn ổn định. Nhau non thể trung bình, trong trường hợp này, thai phụ không có hoặc.
Có mức độ chảy máu từ âm đạo tương đối nhiều hơn. Thai phụ có thể không trải qua những biểu hiện.
Choáng nhẹ, huyết áp tụt, nhịp nhanh và tử cung sẽ bị căng cứng. Tuy nhiên, tim thai vẫn đập bình.
Thường. Nhau bong non thể nặng, đây là trường hợp nghiêm trọng nhất. Trong trường hợp này, thai phụ.
Sẽ không có hoặc có chảy máu âm đạo rất nặng. Thai phụ có biểu hiện rõ ràng hơn. Thai phụ có.
Thể đau bụng liên tục, tử cung căng cứng đến mức cứng như gỗ, tình trạng suy thai có thể xảy ra.
Những tình huống như thế này. Chia sẻ về do bong non, bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Quý Khánh, khoa sản.
Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Bong non tức là cái hiện tượng mà tại cái vị trí bám giữa bánh nhau và cơ tử cung nó bị đứt mạch máu và cái mạch.
Máu đấy nó dẫn đến chảy.
Máu. Và khối máu đấy nó tụ lại và ngày càng lớn dần. Đấy, thì trong đó thì có thể phân thành một số.
Cái nhóm nguyên nhân bệnh lý của người mẹ. Thế thường hay gặp ví dụ như là do cái tiền sản giật nặng hoặc là.
Biến chứng của tiền sản giật nặng. Nguyên nhân do bất thường trong chuyển dạ, ví dụ như là cơn co nó cường.
Tính hoặc là ối vỡ quá đột ngột. Rồi những nguyên nhân do sang chấn vào vùng bụng của người mẹ.
Ví dụ như người mẹ bị chấn thương, người mẹ bị va đập.
Thông thường ở những cái do bong non ở thể ẩn hoặc là thể nhẹ thì thường triệu chứng thường không.
Rõ ràng. Tuy nhiên những cái thể nặng hơn, những thể trung bình hoặc là thể nặng thì nó sẽ có những cái triệu.
Chứng. Thứ nhất đó là về những triệu chứng về toàn thân của sản phụ thì có những cái dấu hiệu, ví dụ như là dấu.
Hiệu sốc, mạch nhanh nhỏ, khó bắt, rồi chân tay lạnh, vã mồ hôi. Cái triệu chứng nữa là sản phụ.
thông thường là đau bụng của do bong non là do bong non là do bụng thông thường là do bụng của do bong non là
Sản phụ sẽ đau liên tục. Đấy, ngoài ra thì thăm khám thì mình có thể thấy đó là bụng của sản phụ căng cứng.
Sản phụ cũng có thể thấy là khi mà ối nó vỡ ra thì máu có thể hòa vào nước ối và chảy ra ngoài.
Người ta gọi là ối lẫn máu. Đấy, rồi những cái triệu chứng liên quan đến tim thai, như thai có thể suy thai.
Hoặc là trường hợp nặng là.
Em bé có thể tử vong ở trong bụng mẹ. Một số tác động và yếu tố làm tăng nguy cơ có thể dẫn tới nhau bong non bao gồm tiền sản giật, thai phụ mắc tiền sản giật có nguy cơ cao hơn bị nhau bong non.
Chấn thương ở vùng bụng. Các chấn thương ở vùng bụng như tai nạn giao thông hoặc té ngã có thể tác động lực và dẫn tới nhau bong non. Thủ thuật can thiệp xâm lấn. Các thủ thuật xâm lấn trong thai kỳ như chọc ối, lấy máu cuống rốn hoặc thủ thuật ngoại xoay thai cũng có thể dẫn tới nhau bong non. Ngoài ra, các yếu tố sau đây cũng có thể làm tăng nguy cơ nhau bong non. Tiền sử bị nhau bong non lần mang thai trước đó. Nếu bạn đã từng trải qua nhau bong non trong quá trình mang thai trước đó, nguy cơ bị lại lần nữa sẽ là khoảng 10%.
Hút thuốc lá, nghiên cứu đã chỉ ra rằng thai phụ hút thuốc lá trước khi mang thai có nguy cơ 40% mắc nhau bong non trong thai kỳ.
Sử dụng cocaine và các chất kích thích. Sử dụng cocaine hoặc chất kích thích trong 3 tháng cuối của thai kỳ có thể làm tăng nguy cơ bị nhau bong non. Huyết áp cao khi mang thai, tiểu đường thai kỳ, hội chứng HELLP.
Nếu mắc phải những tình trạng này trước khi mang thai, cần phải được theo dõi thai kỳ chặt chẽ để kiểm tra nguy cơ nhau bong non.
Mang thai khi lớn tuổi, thai phụ mang thai ở độ tuổi 35 trở lên có nguy cơ cao hơn mắc chứng nhau bong non.
Mang thai đôi hoặc đa thai. Mang thai đôi hoặc đa thai có thể làm tăng nguy cơ mắc nhau bong non vì nhau thai có thể bị bóc tách từ tử cung sớm hơn so với thai đơn.
Dấu hiệu nho bong non sẽ bao gồm: triệu chứng và dấu hiệu của nho bong non phổ biến sẽ bao gồm.
Chảy máu âm đạo, một trong những triệu chứng chính của nhau bong non đó là chảy máu âm đạo. Mức độ chảy máu có thể khác nhau và luôn không có dấu hiệu rõ ràng.
Và việc nhau bong non đã tách ra khỏi tử cung bao nhiêu phần trăm. Trong một số trường hợp, thai phụ không thấy máu ở âm đạo vì máu đã bị kẹt lại ở nhau thai và tử cung.
Đau bụng dưới. Đau bụng dưới là một triệu chứng khá phổ biến khác ở trong nhau bong non. Thai phụ có thể trải qua cơn đau bụng dữ dội và kéo dài, có cảm giác cơ thể rất nặng, khiến họ muốn ngất xỉu.
Đau lưng cũng có thể xuất hiện trong trường hợp nhau bong non. Bên cạnh đó, đau lưng thường kéo dài và không thể giảm đi bằng cách thay đổi tư thế.
Cơn co tử cung kéo dài, các cơn co tử cung trong trường hợp nhau bong non thường kéo dài và mạnh hơn so với những cơn co tử cung bình thường trong quá trình chuyển dạ.
Giảm cử động của thai nhi, một số thai phụ có thể cảm nhận được sự cử động của thai nhi trong trường hợp nhau bong non.
Nếu thai phụ chẳng có bất kỳ triệu chứng dấu hiệu nào nghi ngờ liên quan đến nhau bong non, cần phải lập tức tham khảo ý kiến của bác sĩ hoặc đưa ngay đến cơ sở y tế gần nhất để được điều trị kịp thời.
Việc điều trị bong nhau non sẽ phụ thuộc vào mức độ nghiêm trọng của bong nhau. Bác sĩ xác định xem bong nhau ở mức độ nào, mức độ nhẹ, trung bình hay nặng.
Nhau bong non nhẹ là hiện tượng mất máu ít nhưng máu chảy chậm lại và bạn thai nhi vẫn sẽ ổn định. Phương pháp điều trị cũng sẽ phụ thuộc vào quãng thời gian mang thai.
Nếu mất một lượng máu đáng kể, thai phụ có thể cần phải truyền máu.
Nhau bong non ở thể nhẹ thường ở tuần 24 đến 34. Nếu thai phụ và thai nhi đang khỏe mạnh, bác sĩ có thể cho thai phụ dùng thuốc để thử.
Và tăng tốc độ phát triển của phôi thai và cho phép chúng tiếp tục phát triển. Nếu thai phụ vẫn ra máu, phải ở lại bệnh viện để theo dõi chặt chẽ.
Nhau bong non thể nhẹ ở tuần 34 trở lên. Nếu thai phụ sắp sinh đủ tháng, bác sĩ có thể tiến hành biện pháp kích thích chuyển dạ hoặc mổ để lấy thai.
Nếu thai nhi đã đủ thời gian phát triển, sinh sớm hơn có thể làm giảm nguy cơ biến chứng sau này.
Nho bong non mức độ trung bình đến nặng. Mức độ nho bong non được xác định lượng máu mất đáng kể để hạn chế những biến chứng cho thai phụ và thai nhi.
Bác sĩ thường yêu cầu sinh ngay lập tức bằng phương pháp mổ lấy thai.
Trong một số trường hợp nặng hơn, bác sĩ sẽ không thể tiến hành cầm máu, phải cắt toàn bộ tử cung của thai phụ.
Tuy nhiên, đây là một trường hợp hiếm gặp chảy máu nghiêm trọng.
Hiện tại, chưa có biện pháp ngăn ngừa nho bong non, chỉ có thể giảm thiểu bằng các yếu tố nguy cơ mắc phải bằng cách.
Không hút thuốc lá, uống rượu bia, sử dụng cocaine hoặc các chất kích thích trong suốt quá trình mang thai.
Luôn thắt dây an toàn khi đi xe, đặc biệt là vào 3 tháng cuối của thai kỳ.
Nếu không may gặp chấn thương do tai nạn, té ngã hoặc có vật đập mạnh vào bụng.
Thai phụ cần đến ngay cơ sở sản khoa gần nhất để kiểm tra tình trạng sức khỏe của thai nhi.
Nếu có tiền sử tăng huyết áp mãn tính hoặc tăng huyết áp thai kỳ.
Hãy thông báo cho bác sĩ sản khoa để được hướng dẫn chăm sóc, theo dõi thai kỳ chặt chẽ.
Nếu có tiền sử do bong non trong những lần mang thai trước và có kế hoạch mang thai tiếp tục.
Cần phải tham khảo ý kiến của bác sĩ để được lên kế hoạch, chuẩn bị thật tốt.
Giảm thiểu nguy cơ bị tái phát trong lần mang thai tiếp theo.